Với trên 100 cây số đường bờ biển, Thanh Hóa vốn có môi trường nghề cá phát triển.
Tuy nhiên, giai đoạn hiện nay thì sản lượng hải sản khai thác được giảm dần.
Và khiến cuộc sống của nhiều người dân vốn dựa vào lộc biển đang gặp rất nhiều khó khăn.
9 giờ sáng ở cảng cá Hoàng Phụ, bờ biển Hoàng Hóa.
Mọi năm, tầm này các phương tiện đi lộng đêm trở về, thuyền ghe tấp nập.
Nhưng từ đầu năm tới nay, tôm cá ít như hôm nay bến vắng.
Những người phụ nữ này đã chờ cả tiếng mà không có thuyền cập bến.
Cách đó không xa, bãi biển cả trăm chiếc phủ kín bờ cát, nguồn hải sản khan hiếm.
Tiền hàng sau mỗi chuyến đi không cân đối được chi phí xăng dầu và nhân công.
Nhiều chủ phương tiện đã phải tạm dừng việc đi biển. Biển giá năm nay là hơi kém, đánh bắt hơi kém hơn mỗi năm. Đấy, không có đảm bảo ngày lương.
Tình hình tại cảng cá Lạch Bạng, huyện Tĩnh Gia cũng tương tự.
Bà con làm nghề thu mua hải sản cho biết, mùa cá trích hàng năm thuyền đi thuyền về.
Thu mua dòng giã cả 2 tháng trời chưa hết cá.
Năm nay vụ cá trích chỉ kéo dài được 2 tuần.
Như mọi năm thì như gia đình nhà tôi đây này, đến bây giờ phải làm hàng 5 đến 70 tấn cá cho công ty rồi mà năm nay vẫn chưa có cái việc làm.
Không có cá mà làm, không có hàng mà làm.
Sản lượng khai thác tại một số cảng cá lớn của Thanh Hóa như Lạch Hới, Lạch Bạng.
Sụt giảm nhiều trong những tháng đầu năm 2020.
Chính quyền địa phương cho biết, việc đánh cá gần bờ vẫn cầm cự được, tuy lợi nhuận không nhiều.
Nhưng tàu đánh bắt xa bờ đang hết sức khó khăn để duy trì hoạt động.